Thoại Sơn, tỉnh An Giang 8 năm tù về tội giết người, 1 năm tù về tội cướp tài sản và Nguyễn Thành Lộc, 28 tuổi, trú tại xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, 1 năm tù về tội che giấu tội phạm. Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 2 năm 2018, Lê Ngọc Trúc Đào sinh năm 2004 và Đinh Thị Kim Ngân được Võ Văn Sáng chở đi uống cà phê.
Khi thấy xe của Sáng, Đào đã nảy sinh ý định giết anh Sáng để chiếm đoạt tài sản.
Sau đó Đào rủ anh Sáng đến khu vực bờ kênh thuộc ấp Vĩnh Lợi, xã Vĩnh Khánh để uống rượu.
Tại đây, trong lúc Sáng nằm trên bờ kênh, Đào đã lấy dao đâm anh Sáng tử vong rồi cùng Ngân dùng nước để xóa rửa vân tay trên người nạn nhân.
Sau đó cả hai đã điều khiển xe máy của nạn nhân.
Đến Kiên Giang cho Nguyễn Thành Lộc và nhờ Lộc cất giấu xe.
Cho đến ngày 9 tháng 2 năm 2018, Ngân và Lộc bị khởi tố điều tra.
Riêng Đào do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên cơ quan công an đã xử lý hành chính và đưa vào trường giáo dưỡng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử còn buộc người đại diện hợp pháp cho bị cáo Ngân và Đào có trách nhiệm phải bồi thường số tiền trên 169 triệu đồng cho người đại diện hợp pháp của người bị hại.
Còn tại Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đức Vinh trú tại phường 14 quận 3 thành phố Hồ Chí Minh về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 11, đối tượng Vinh đã thực hiện 3 vụ cướp giật liên tiếp trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã xác minh truy tìm đối tượng.
Cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày thì công an thành phố Đà Lạt đã xác định được đối tượng đang lẩn trốn tại Hồ Tuyền Lâm và ra lệnh bắt khẩn cấp.
Bước đầu Vinh khai nhận đã cướp giật 3 vụ, lấy được 5 triệu đồng, 4 điện thoại và các loại dây chuyền bằng vàng.
Được biết Vinh là đối tượng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Chiều ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã dẫn giải 53 đối tượng từ sòng bạc 156 Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Về phòng cảnh sát hình sự để phân loại xử lý về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 15 tháng 11, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng đã đột nhập vào ngôi nhà 3 tầng số 156 Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Và bắt quả tang 53 người đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại tầng hầm của ngôi nhà.
Lực lượng công an đã thu trên chiếu bạc 319 triệu đồng tiền mặt, thu giữ trong người các đối tượng trên 700 triệu đồng.
Theo tài liệu trinh sát, ngôi nhà 156 Tô Hiến Thành do Trần Quang Hùng, còn gọi là Chuột, làm chủ, có từ 7 đến 8 người thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc.
Khoảng 2 tháng nay. Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang thì Hùng không có ở trong ngôi nhà.
Ngôi nhà được xây kiên cố với hai lớp cửa được cảnh giới nghiêm ngặt.
Đội chống buôn lậu của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý gần 1.500 sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào chiều ngày 16 tháng 11 trên đường Hà Huy Tập thuộc phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác đã bắt quả tang bà Nguyễn Thị Lệ Quyên ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột đang điều khiển xe máy chở hai thùng hàng gồm 180 hộp có dán nhãn là kem dưỡng trắng da Quy Lady.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Quyên đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Bà Quyên khai nhận số hàng này được ông Bùi Văn Tuyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ mỹ phẩm Quy Lady thuê chở đi để gửi xe khách đến huyện Krông Năng cho khách hàng.
Ngay sau đó tổ công tác đã làm việc với ông Tuyên và ông Tuyên đã thừa nhận toàn bộ số mỹ phẩm trên không có hóa đơn chứng từ.
Ngoài ra thì ông Tuyên còn giao nộp gần 1.300 sản phẩm mỹ phẩm các loại mang nhãn hiệu Quy Lady.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại trường mầm non xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, vào tối ngày 16 tháng 11.
Ông Trần Văn Trung, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết đã có 169 trẻ phải nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh.
Và Bệnh viện Bắc Thăng Long, trong đó thì có 10 trẻ vẫn sốt cao, 2 trẻ diễn biến nặng hơn được chuyển lên tuyến trung ương.
Tất cả 169 trẻ vẫn phải giữ lại điều trị tại hai bệnh viện ít nhất là 3 ngày để theo dõi diễn biến về sức khỏe.
Về kết quả điều tra dịch tễ xác định nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc đó là ông Trần Ngọc Tụ, Chi.
Trưởng Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội cho biết, hiện cơ quan chuyên môn đã khoanh vùng hai bữa trưa.
Vào ngày 14 tháng 11 và ngày 15 tháng 11 tại trường mầm non Xuân Nộn.
Để lấy mẫu kiểm nghiệm. Nguyên nhân gây ngộ độc rất có thể là do thực phẩm bị nhiễm vi sinh vật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ.